Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại các tỉnh thành phía Bắc trong đêm nay và ngày mai phổ biến ít mưa và có nắng nhiều.
Với mức nhiệt độ đạt trong khoảng là 22 đến 35 độ, có nơi cao hơn và có nắng nóng.
Đến với khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Vẫn phổ biến kiểu thời tiết là có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Ban ngày trời có nắng nhiều với mức nhiệt độ trên khu vực giao động không quá ngưỡng 35 độ.
Chỉ một vài nơi vượt ngưỡng 35 độ.
Xa hơn về phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do chịu tác động của gió mùa Tây Nam nên về chiều tối có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, ngày nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt độ trưa chiều mai tại Tây Nguyên là 28 ba mươi một độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 29 đến 32 độ.
Đến với những thông tin trên biển.
Hồi 13 h ngày 5 tháng 10, vị trí tâm bão Khainu ở trên vùng biển phía tây nam đảo Đài Loan, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp 13, giật cấp 16.
Dự báo những giờ tới, bão sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Và mỗi giờ đi được khoảng 10 km và suy yếu dần.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 7 đến cấp 10, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Thời tiết tại thủ đô Hà Nội, mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng.
Chiều tối ngày sáu tháng 10 có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.